Trước diễn biến căng thẳng giữa Nga và Ukraine, chính quyền các quốc gia Đông Âu đã lên án cuộc tấn công này.
Và tuyên bố là sẵn sàng tiếp nhận dòng người tị nạn đến từ Ukraine.
Các báo cáo cho biết hàng nghìn người di cư đã về biên giới một số quốc gia có chung đường biên giới với Ukraine.
Bao gồm Ba Lan, Hungary, Slovakia, Romania và Moldova.
Mặc dù là một trong những đồng minh thân cận với Nga, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đã lên án cuộc tấn công của Nga.
Và Ukraine. Nhà lãnh đạo Hungary cũng tuyên bố nước này sẵn sàng tiếp nhận những người tị nạn đến từ Ukraine.
Trong diễn biến liên quan, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda nhấn mạnh rằng Ba Lan sẽ tiếp tục đoàn kết với Ukraine.
Bên cạnh đó, Tổng thống Ba Lan khẳng định nước này phải sẵn sàng chào đón và cung cấp sự hỗ trợ cần thiết.
Cho những người tị nạn từ Ukraine.
Thủ tướng Séc cho biết ông lên án hành động của Nga và nước này cũng có kế hoạch tiếp nhận hàng nghìn người tị nạn từ Ukraine.